Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tham dự buổi gặp mặt còn có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan hữu quan và 150 đại biểu là các trí thức, văn nghệ sĩ tiêu biểu trên cả nước.
Tại buổi gặp mặt, các đồng chí Đặng Vũ Minh, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Hữu Thỉnh, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Và 150 đại biểu đại diện cho các trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ cả nước.
Đã báo cáo khái quát kết quả hoạt động khoa học công nghệ, văn học nghệ thuật trong thời gian qua.
Bày tỏ lòng biết ơn, tình cảm thiêng liêng cao quý đối với Đảng.
Đã tạo điều kiện cho đội ngũ những người hoạt động trong lĩnh vực này tập trung nghiên cứu, không ngừng sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Các đại biểu đã phát biểu ý kiến trên nhiều lĩnh vực, góc độ khác nhau.
Song tựu chung đều cho thấy sự vui mừng phấn khởi trước những thành tiệu thắng lợi mà đất nước đã đạt được trong năm 2018.
Tạo được dấu ấn trên các lĩnh vực như công tác phòng chống tham nhũng, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và đặc biệt, lần đầu tiên sau nhiều năm, chúng ta hoàn thành và hoàn thành vượt mức toàn bộ 13 chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đề ra.
Được có mặt và báo cáo với Ban Bí thư trong cuộc gặp mặt này là niềm vinh dự đối với mỗi đại biểu nói riêng.
Và giới trí thức, văn nghệ sĩ nói chung. Rất là vinh dự được tham gia vào các đại biểu của các nhà khoa học, các nhà văn, nghệ sĩ.
Gặp mặt Ban Bí thư vào cuối năm.
Và đây cũng là một cái việc tri ân cũng như lắng nghe tiếng nói của giới khoa học, giới trí thức.
Giới văn nghệ sĩ nó cũng phù hợp với ý Đảng lòng dân.
Và phù hợp với phong tục của chúng ta từ xưa đến nay.
Có thể khẳng định, cuộc gặp mặt hàng năm mỗi khi Tết đến xuân về.
Lần nào cũng đầm ấm, chân tình xúc động.
Và qua đây càng thấm thía và hiểu thêm nhiều điều.
Thể hiện mối quan hệ gắn bó giữa Đảng với trí thức.
Các nhà khoa học văn nghệ sĩ cùng đồng hành vì sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, của nhân dân ta.
Nói chuyện với các trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
Đây là đội ngũ đại diện cho hiện tài là nguyên khí của quốc gia, vốn quý của dân tộc.
Nguồn lực quan trọng để xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Tổng Bí thư cảm ơn những tình cảm quý báu, chân tình của các đại biểu dành cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và đã có nhiều ý kiến mang chiều sâu của nhân văn, văn hóa.
Đã gửi gắm niềm tin, chia sẻ, đề xuất những vấn đề tâm huyết với Đảng, Nhà nước.
Tổng Bí thư nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương những đóng góp to lớn không đong đếm được của các trí thức, nhà khoa học và văn nghệ sĩ trong những năm qua.
Thông báo đến các đại biểu tình hình chung của thế giới và trong nước.
Tổng Bí thư nêu bật những thành tựu đất nước đạt được trong năm 2018.
Trong đó, với tinh thần năng động, quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, kinh tế, văn hóa xã hội nước ta.
Vẫn tiếp tục có chuyển biến tích cực và khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Vai trò uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế được nâng lên rất cao.
Qua việc tổ chức thành công năm APEC hai nghìn mười tám.
Mà đỉnh cao là tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Qua đó tăng cường thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ giữa Việt Nam với các quốc gia trên thế giới.
Trong đó có các nước lớn như Trung Quốc, Hoa Kỳ.
Trong thành tựu chung của đất nước đó.
Sự đóng góp quan trọng của giới trí thức, các nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Tổng Bí thư nhấn mạnh.
Năm 2018 sẽ là năm có nhiều thời cơ thuận lợi.
Song cũng có nhiều khó khăn thách thức, biến động khó lường.
Nhiệm vụ đã được đề ra.
và quan trọng là phải làm sao tiếp được cái đà của năm hai nghìn mười bảy
tiếp tục đổi mới trên thế giới trí thức các nhà khoa học và nghệ sĩ
Tất cả các lĩnh vực.
Nhưng phải đúng đắn, không được chệch hướng, không được chủ quan thỏa mãn.
Dù việc phức tạp cũng phải cố gắng làm bằng được.
Trước hết là các bác, các đồng chí, các anh, các chị.
Các nhà khoa học của chúng ta.
Gánh trên vai rất là nặng nhưng mà cũng rất vinh dự.
Chỉ mong các bác, các anh, các chị, các đồng chí.
Và toàn thể giới trí thức của chúng ta.
Sang năm mới tiếp tục có.
Nhiều sức khỏe, niềm tin.
Mới, động lực mới.
Và với cái tâm huyết, rồi cái tình cảm như các bác, các đồng chí nói từ nãy đến giờ.
Thì tôi tin chắc năm 2018.
Đất nước chúng ta còn phát triển.
Và trong đó có sự đóng góp hết sức lớn lao.
Của đội ngũ các nhà khoa học, trí thức, văn nghệ sĩ của chúng ta.
Thay mặt Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và với tình cảm cá nhân.
Tổng Bí thư gửi lời cảm ơn chân thành.
Lời chúc tốt đẹp nhất tới đội ngũ trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Mong có nhiều đóng góp cho Đảng.
Cho dân tộc và đất nước.
Tiếp đó vào chiều nay cũng tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật gặp gỡ các đại biểu kiều bào.
Đại diện cho 4,5 triệu kiều bào nước ta.
Hiện đang sinh sống ở 109 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
Về thăm quê hương nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Đây là 90 đại biểu kiều bào.
Từ 25 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đại diện cho 4,5 triệu kiều bào.
Ta từ khắp mọi nơi trên thế giới.
Về quê hương đón Tết cổ truyền Mậu Tuất hai nghìn hai mươi.
và dự chương trình Xuân quê hương.
Do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức.
Tại cuộc gặp mặt, đại diện kiều bào đã xúc động.
Bày tỏ những tình cảm và niềm tự hào đối với quê hương.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sẽ tiếp tục đưa đất nước ta phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Đạt nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Đồng thời mong muốn Đảng và Nhà nước.
Tiếp tục quan tâm hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho kiều bào về làm ăn trong nước.
Để góp phần phát triển quê hương.
Xây dựng và ban hành nhiều chính sách cụ thể.
Thiết thực hơn nữa.
Để các thế hệ kiều bào có thể đóng góp được nhiều hơn nữa cho đất nước.
Các kiều bào chia sẻ.
Dù sống ở xa đất nước.
Nhưng tấm lòng của mỗi người con đất Việt.
Vẫn luôn hướng về quê hương.
Mong muốn có thể mang tài năng trí tuệ của người Việt Nam.
Tiếp tục vươn ra thế giới.
Nói chuyện với các kiều bào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cảm ơn những tình cảm chân thành ấm áp.
Của các đại biểu đại diện cho hàng triệu kiều bào ở nước ngoài.
đã về quê hương trong dịp lễ thiêng liêng này.
Thể hiện hình ảnh.
đại đoàn kết của dân tộc Việt Nam.
Tổng Bí thư cũng trân trọng cảm ơn.
Và ghi nhận những ý kiến quý báu của kiều bào.
Luôn mong muốn được đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.
Qua ý kiến rất là ngắn.
Gọn, xúc tích.
Của một số bác.
Các anh các chị đã phát biểu ý kiến.
Thì tôi thấy toát lên một cái tình cảm.
Rất là sâu sắc với quê hương.
Tuy nói ít thôi.
Nhưng mà hiểu.
Cái tình cảm đối với quê hương đất nước.
Là rất sâu sắc.
Và cũng hoan nghênh.
Các bác, anh, các chị.
Của chúng ta.
Tuy ở mỗi một địa bàn.
Nó có đặc điểm khác nhau.
Có nơi thuận lợi, có nơi khó khăn.
Trong những năm gần đây.
Và đặc biệt trong năm qua.
Thì làm ăn đều có cái tiến triển.
Có nhiều.
Bác, nhiều anh chị là thành đạt.
Không chỉ là ở nước ngoài.
Còn đầu tư cả về Việt Nam nữa.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thông báo cho các đại biểu kiều bào.
Tình hình đất nước trong năm qua.
Mặc dù trong bối cảnh thế giới và khu vực.
Có những diễn biến nhanh chóng, phức tạp.
Đan xen cả cơ hội thuận lợi và khó khăn.
Nhưng đất nước ta vẫn phát triển.
Và giữ vững được sự ổn định.
Đây là tiền đề hết sức quan trọng.
Tạo đà thuận lợi, huy động được sức mạnh.
tổng bí thư nguyễn phú trọng
Đoàn kết được lòng dân.
Cùng nhau vượt qua khó khăn thách thức.
tính đến cuối năm hai nghìn mười bảy
mười ba trên mười ba chỉ tiêu
Đã đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Tăng trưởng GDP đạt 6,8.
Đặc biệt, chúng ta đã tổ chức.
Rất thành công năm APEC hai nghìn mười tám.
Mà điểm nhấn là tuần lễ cấp cao APEC.
Cùng với đó là đón nhiều nguyên thủ quốc gia.
Thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư nhấn mạnh.
Trong những thành quả của đất nước thời gian qua.
Có sự đóng góp rất quan trọng, quý báu.
Của những người Việt đang sinh sống.
Học tập và lao động ở nước ngoài.
Một bộ phận máu thịt không thể tách rời.
Của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh tinh thần đoàn kết của kiều bào.
Đã nỗ lực vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống, ngày càng khẳng định.
Vai trò và uy tín trong xã hội sở tại.
Đồng thời luôn có những đóng góp tích cực.
Đối với quê hương bằng những việc làm cụ thể.
Tổng Bí thư cũng đánh giá cao.
Kiều bào đã chia sẻ nhiều vấn đề quan trọng.
Của đất nước, thường xuyên tham gia.
Các hoạt động xã hội từ thiện.
Góp phần quảng bá hình ảnh Việt Nam ra nước ngoài.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Bày tỏ tin tưởng cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài sẽ luôn đoàn kết.
Giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn hiện tại.
Ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội sở tại.
Cùng giữ gìn tiếng nói.
Chữ viết của dân tộc, là nhịp cầu.
Hữu nghị giúp tăng cường mối quan hệ.
Giữa Việt Nam với các nước trong khu vực.
và trên thế giới.
Tiếp tục góp phần xây dựng đất nước Việt Nam.
ngày càng giàu mạnh, có uy tín.
Và vị thế ngày càng cao trên trường quốc tế.
Hướng về quê hương, đi đến đâu cũng nghĩ rằng dù là mang quốc tịch Việt Nam hay không, luôn luôn vẫn là dòng giống con lạc cháu hồng, mang trong mình dòng máu của Tổ quốc Việt Nam. Có phải thế không ạ? Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chúc mừng bà con đón Tết Mậu Tuất trên quê hương.
Vui vẻ, luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt.
Qua đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cũng gửi đến toàn thể bà con ta ở nước ngoài.
Những lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Cũng nằm trong chuỗi các hoạt động.
Của chương trình Xuân quê hương 2000.
Dành cho bà con kiều bào.
Chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và phu nhân cùng bà con kiều bào.
Về quê ăn Tết đã đến dâng hương.
Tại Thiện Kính Thiên.
Thăm và dâng hương Bắc Hồ.
Tại khu di tích 67 nhà thờ Bác.
Trong khuôn khổ chương trình Xuân quê hương hai nghìn.
Với chủ đề Việt Nam rạng ngời tương lai.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã chủ trì lễ dâng hương.
Tại Điện Kính Thiên, khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Tiếp đó, Chủ tịch nước và phu nhân.
Cùng bà con kiều bào.
Đã đến thăm và dâng hương Bắc Hồ.
Tại khu di tích 67 nhà thờ Bác.
Nói chuyện với bà con kiều bào.
Chủ tịch nước ghi nhận.
Và đánh giá cao những đóng góp tích cực.
Của đồng bào ở nước ngoài.
Vào những thành tựu chung của đất nước.
Chủ tịch nước mong muốn.
Bà con ở nước ngoài phát huy truyền thống.
Con lạc cháu hồng.
Tiếp tục có những đóng góp tích cực và hiệu quả.
Đưa đất nước ta ngày càng phát triển đi lên.
Có vị thế xứng đáng trong khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Luôn luôn coi đồng bào ở nước ngoài.
Là một bộ phận không thể tách rời.
Của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Luôn luôn mở rộng vòng tay.
Chào đón kiều bào trở về.
Chung tay xây dựng quê hương.
Đất nước Việt Nam phát triển hùng cường.

Và đến đây, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.